Tin an ninh trật tự. Vào tối ngày 5 tháng 6 thì Công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp với Công an huyện Phú Riềng.
Đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra, làm rõ cái chết của anh Đoàn Kim Vương.
Trú tại xã Bù Nho, huyện Phú Riềng, nạn nhân được xác định tử vong tại nhà, nghi do bị sát hại.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 h 40 phút chiều cùng ngày, anh Đoàn Kim Dương đi về qua nhà em trai.
Thì phát hiện có nhiều vết máu vương vãi khắp căn nhà, đồ đạc trong nhà bị xáo trộn.
Khi người anh trai xuống bếp thì phát hiện em trai đã tử vong dưới nền phòng bếp.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp với công an huyện Phú Riềng.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ.